chuỗi kinh doanh nông sản thực phẩm thuốc chữa bệnh, dịch vụ khám chữa bệnh, dịch vụ ngân hàng, cửa hàng kinh doanh xăng dầu, ga khí đốt. Smartphone được xem là nơi tích tụ vi khuẩn, gây lo ngại khi dịch COVID-19 đang có diễn biến phức tạp. Nắm bắt được nhu cầu này, các thiết bị khử khuẩn điện thoại di động có xuất xứ Trung Quốc được tung ra thị trường, thu hút nhiều người tìm mua. Các thiết bị khử khuẩn có khá nhiều loại được bán với giá khoảng 1 triệu đồng, khử khuẩn bằng đèn UVC phát ra tia cực tím, ozone để phá vỡ cấu trúc ADN vi khuẩn. Trên các sàn thương mại điện tử cũng bán với giá từ 368.000 đến 890.000 đồng một bộ. Tuy nhiên, hầu hết đều chưa được cơ quan chức năng kiểm chứng về tính năng diệt khuẩn.
Quỹ Pinch Elite Fund vừa đưa ra đánh giá về nhịp điều chỉnh sâu của thị trường chứng khoán Việt Nam gần đây với góc nhìn khá lạc quan.
Theo đó, thị trường hiện đang có điều kiện thuận lợi để cơ cấu lại danh mục đầu tư.
Ảnh hưởng của dịch COVID-19 đã khiến thị trường Mỹ giảm 27% so với mức đỉnh đạt được trong tháng 2 năm 2020.
Trong khi đó, chỉ số VN Index kể từ khi đạt đỉnh vào tháng 4 năm 2018 tới nay đã ghi nhận mức giảm 43%.
Chỉ số S&P 500 chỉ giảm 5,3%.
Thị trường chứng khoán Việt Nam hiện đang rất rẻ sau mức điều chỉnh 43% trong 2 năm qua.
Bộ Giao thông Vận tải thông báo giới hạn các chuyến bay nội địa từ ngày 30 tháng 3 đến hết ngày 15 tháng 4 để ngăn lây nhiễm dịch COVID-19.
Toàn bộ các chuyến bay trên các đường bay nội địa còn lại đi đến Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đều phải dừng lại.
Không hạn chế các chuyến bay không vận chuyển hành khách.
Từ ngày 30 tháng 3 đến ngày 15 tháng 4, các hãng hàng không chỉ được khai thác vận chuyển hành khách một số đường bay nhất định.
Với tần suất một chuyến một ngày một đường bay, gồm đường bay Hà Nội, tp hcm, Hà Nội.
Đường bay Hà Nội Đà Nẵng, Hà Nội Phú Quốc và ngược lại, đường bay Tp hcm Đà Nẵng.
Thành phố Hồ Chí Minh Phú Quốc và ngược lại.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam vừa ban hành nghị quyết số 36 NQDU đề xuất báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Công Thương, Bộ Tài chính, Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp để xem xét miễn giảm giá điện.
Trước ảnh hưởng nặng nề của dịch COVID-19.
EVN yêu cầu các tổng công ty điện lực chủ động giả soát, thống kê các đối tượng khách hàng được hỗ trợ tiền điện.
Trọng tâm là các khu cách ly tập trung, các bệnh viện đang chữa trị bệnh nhân covid mười chín.
Bảo đảm cấp điện ổn định và an toàn. Đồng thời xem xét để giãn thời gian thu tiền điện một tháng.
Trong thời gian diễn ra dịch bệnh covid mười chín.
Tại cuộc họp thường trực chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhất trí với đề xuất của Ban chỉ đạo.
Yêu cầu các doanh nghiệp kinh doanh bảo hiểm không giới thiệu hoặc không triển khai các gói bảo hiểm đối với bệnh COVID-19.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các doanh nghiệp kinh doanh bảo hiểm không giới thiệu, không triển khai gói bảo hiểm đối với bệnh COVID-19.
Người Việt Nam tham gia bảo hiểm y tế sẽ được quỹ bảo hiểm y tế chi trả chi phí trị bệnh.
Người không tham gia bảo hiểm y tế sẽ được ngân sách nhà nước chi trả chữa trị bệnh COVID-19.
Trước tình hình dịch COVID-19 ở Bệnh viện Bạch Mai đang có diễn biến phức tạp.
Tại phiên họp trực tuyến của chính phủ với lãnh đạo năm thành phố lớn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã kiến nghị một số biện pháp mạnh mẽ hơn.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã đề nghị Thủ tướng cho phép nghỉ làm đối với các cơ quan hành chính ở Hà Nội và ở các tỉnh.
Để ngăn chặn sự lây lan dịch từ bệnh viện Bạch Mai, đồng thời kiến nghị không để người tạm trú về quê để tránh lây dịch bệnh ra các tỉnh thành khác.
Sau thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, nhiều tỉnh thành khác đã quyết định tạm dừng kinh doanh một số hoạt động vui chơi giải trí kinh doanh tập trung đông người.
Tuy nhiên vẫn còn những cơ sở kinh doanh và nhiều người không thực hiện quyết định của cơ quan chức năng. Những trường hợp này có thể bị xử lý hình sự.
Đối với các cá nhân tổ chức không chấp hành việc ngừng kinh doanh hoặc tụ tập nơi đông người sẽ bị phạt tiền từ 5 đến 10 triệu đồng theo Nghị định số 176 năm 2013 của Chính phủ.
Hơn nữa, nếu hoạt động kinh doanh dẫn đến hậu quả làm lây lan dịch bệnh, thì cơ quan chức năng có thể xem xét xử lý trách nhiệm hình sự về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.